Công an tp Hà Nội đã hoàn tất kết luận đề nghị truy tố Đinh Văn Giáp và Đinh Văn Trường.
Hung thủ sát hại nam sinh chạy xe Grab, cướp tài sản với khung hình phạt cao nhất là tử hình.
Hai bị can bị đề nghị truy tố hai tội danh là giết người và cướp tài sản.
Theo kết luận điều tra, ngày 22 tháng 9 năm 2019, hai thanh niên rủ nhau xuống Hà Nội.
Thuê nhà nghỉ gần bến xe Mỹ Đình rồi đi chơi game tại quán internet.
Chiều ngày 26 tháng 9, Giáp rủ Trường đi cướp tài sản của các tài xế xe ôm.
Chúng bàn nhau thuê tài xế trở đến nơi vắng rồi cướp tài sản, nếu nạn nhân chống trả sẽ dùng dao sát hại.
Sau đó, Giáp cướp chiếc Exciter rồi chở Trường bỏ chạy về nhà ở huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Chiếc iPhone của nạn nhân bị Trường vứt lại gần hiện trường do điện thoại có mật khẩu.
Ngày 30 tháng 9, hai tên cướp đã bị cảnh sát bắt giữ.